Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt giữ đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ khoảng 4,2 kg ma túy đá, hơn 2.000 viên thuốc lắc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Công an phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa bắt quả tang đối tượng Bùi Văn Minh, trú phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa, tàng trữ 8 gói ma túy tổng hợp dạng đá. Đấu tranh mở rộng chiều cùng ngày.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với lực lượng chức năng Công an thành phố Hồ Chí Minh tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Võ Trung Hồng, trú thành phố Hồ Chí Minh. Khám xét trên người và phòng trọ của Hồng tại phường Đa Kao, quận 1, cơ quan công an phát hiện thu giữ 19 gói ma túy tổng hợp dạng đá có khối lượng khoảng 4,2 kg, hơn 2.000 viên thuốc lắc, một cân tiểu ly, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy cùng nhiều tang vật khác.